Thượng Hải, tâm dịch hiện nay của Trung Quốc, lại ghi nhận thêm nhiều ca tử vong do COVID-19.
Trước tình hình đó, quan chức cơ quan y tế nước này khẳng định.
Nhiệm vụ quét sạch các ca COVID-19 khỏi cộng đồng đối với các địa phương ở Trung Quốc là rất khó khăn.
Theo thông tin mới nhất tại cuộc họp báo sáng 20 tháng 4.
Quan chức Ủy ban Y tế Thượng Hải cho biết.
Thành phố này hiện có 52 ca COVID-19 nặng đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Ngày 19 tháng 4, Thượng Hải lại có thêm 7 ca tử vong do COVID-19.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp thành phố này báo cáo các trường hợp tử vong.
Trong đợt dịch mới lớn nhất Trung Quốc kể từ cuối năm 2019.
Số lượng trường hợp mắc mới tại Thượng Hải đã có dấu hiệu giảm dần xuống dưới mốc 20.000.
Tuy nhiên thì việc quét sạch COVID-19 khỏi cộng đồng vẫn được đánh giá là khó khăn ở Trung Quốc.
Khi dịch đã lan khắp các đơn vị cấp tỉnh ở nước này, trừ Tây Tạng.
Ông Ngô Lương Hữu, Phó Cục trưởng Cục Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh trên cả nước đã dần ổn định.
Tuy nhiên, tác động của việc lây nhiễm chéo giữa các vùng là rõ ràng.
Nhiệm vụ để đạt không COVID-19 năng động còn rất gian nan.
Hiếm có đợt dịch nào ở Trung Quốc, quan chức địa phương phải nhiều lần lên tiếng xin lỗi cư dân.
Vì những thiếu sót và sự chuẩn bị không đầy đủ như ở Thượng Hải.
Lần mới nhất là tại cuộc họp báo ngày 19 tháng 4.
Ông Ngô Thanh, Phó thị trưởng thường trực thành phố lại phải xin lỗi.
Vì điều chỉnh bố trí xét nghiệm acid nucleic đã gây bất tiện cho người dân.
Trong giai đoạn đầu do tình hình dịch bệnh phức tạp.
Ngày 6 tháng 4, trong một bài viết bằng tiếng Anh đăng trên tạp chí khoa học quốc gia National Science Review.
Ông Chung Nam Sơn, chuyên gia hàng đầu về bệnh hô hấp.
Người đã giúp hình thành chiến lược COVID-19 của Trung Quốc vào đầu năm 2020 cho rằng.
Xét về lâu dài, chiến lược không COVID-19 năng động là không khả thi.
Tuy nhiên, bài viết sau đó.
Đã không còn trên một số trang web tin tức ở Trung Quốc đại lục sau khi được đăng hôm thứ Hai.
Trong khi đó, ông Ngô Hữu Tôn, chuyên gia trưởng về dịch tễ học của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc.
Cảnh báo sự đột biến của virus và hướng phát triển của dịch trong tương lai rất phức tạp.
Và Trung Quốc phải chuẩn bị tinh thần cho một cuộc chiến lâu dài chống lại COVID-19.
Do vậy, vừa phải tăng cường niềm tin trước khả năng đánh bại virus.
Đồng thời không được xem nhẹ bởi những thông tin lạc quan thái quá như dịch bệnh sẽ chấm dứt trong năm nay.
Nhìn chung với những thực tế đang xảy ra ở Thượng Hải như số ca nhiễm và số người tử vong liên tục được báo cáo.
Trong những ngày gần đây, có thể thấy tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Trung Quốc đang rất căng thẳng.
Không chỉ bởi dịch bệnh mà các chính sách phòng dịch cũng vướng phải nhiều chỉ trích từ người dân.
Ngay chính những người cầm quyền tại đất nước này cũng nhận định được tình trạng căng như dây đàn đang xảy ra tại đất nước này.
Đây sẽ là những thách thức vô cùng khó khăn đối với các quan chức y tế.
Song với chính sách không Covid Trung Quốc đang kiên trì theo đuổi.
Liệu có giúp bài toán khó này tìm ra lời giải?
Trước tình hình dịch bệnh vô cùng căng thẳng tại Thượng Hải.
Nhiều lãnh đạo phải chật vật chống chọi trong việc chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Giám đốc Ủy ban Y tế Thượng Hải là quan chức phụ trách phòng chống COVID-19 tiếp theo.
Gặp vấn đề về sức khỏe do áp lực từ chiến dịch kiểm soát dịch bệnh.
Theo South China Morning Post, ngày 20 tháng 4 đưa tin.
Wu Jinglei, 60 tuổi, giám đốc Ủy ban Y tế Thượng Hải đã phải nhập viện điều trị.
Hai quan chức Thượng Hải xác định ông bị đau nửa đầu do áp lực từ chiến dịch phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên không mắc covid mười chín.
Trước khi nhập viện, ông U là người chỉ đạo công tác kiểm soát dịch bệnh của Thượng Hải.
Thông tin quan chức Thượng Hải nhập viện đã được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Là một trong hai chuyên gia y tế chủ chốt chỉ đạo công tác kiểm soát dịch bệnh của Thượng Hải.
Giới quan sát cho hay ông Wu hầu như không bị công chúng chỉ trích.
Bất chấp sự giận dữ mà người dân Thượng Hải dành cho chính quyền địa phương.
Được biết, ông Wu không phải là quan chức Thượng Hải đầu tiên gặp vấn đề sức khỏe.
Do áp lực từ chiến dịch phong tỏa thành phố.
Trước đó, một cán bộ thuộc Ủy ban Y tế quận Hồng Khẩu vừa tự sát hôm 19 tháng 4.
Ở tuổi 55 do áp lực công việc.
Hiện tại, Thượng Hải hiện là ổ dịch nghiêm trọng nhất tại Trung Quốc.
Với ít nhất gần 500.000 trường hợp được xác nhận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đa phần các ca bệnh không có triệu chứng gây ra bởi biến chủng Omicron.
Chỉ tới ngày 20 tháng 4 thì Thượng Hải ghi nhận 18.901 ca mắc COVID-19.
Đây là lần đầu tiên số ca bệnh mới trong 24 giờ ở nước này xuống dưới mức 20.000 kể từ ngày 7 tháng.
Trước bối cảnh dịch bệnh khó kiểm soát như vậy, những áp lực của giới chức lãnh đạo là điều không thể tránh khỏi.
Bởi bên cạnh việc tìm hướng đi giải quyết sự lây lan của virus.
Thì việc vấp phải những ý kiến trái chiều của người dân cũng tạo thêm gánh nặng cho các quan chức y tế Thượng Hải.
Tuy nhiên, cho tới hiện tại, Trung Quốc vẫn kiên quyết theo đuổi chiến lược.
Zero COVID-19 bất chấp virus đang lan rộng.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan, người hiện giám sát công tác phòng chống dịch bệnh ở Thượng Hải.
Khẳng định thành phố sẽ sớm đạt được mục tiêu Zero COVID-19.